Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong đêm nay và sáng ngày mai, vùng hội tụ gió trên độ cao 1.500 m.
Tiếp tục gây mưa rào và rông rải rác cho khu vực Tây Bắc Bắc Bộ.
Cục bộ có mưa to, trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trong khi đó, các khu vực khác của Bắc Bộ chỉ có mưa ở một vài nơi.
Thời tiết mát mẻ với nhiệt độ thấp nhất giao động trong khoảng từ 23 cho đến 25 độ.
Tại khu vực vùng núi và từ 25 hai mươi bảy độ đối với các tỉnh Trung Du và Đồng Bằng.
Sang ngày mai, vùng hội tụ gió trên cao suy yếu, các tỉnh miền Bắc đồng loạt.
Duy trì trạng thái tạnh giáo, có nắng cả ngày.
Nhiệt độ trong ngày mai tăng nhanh, dự báo đến chiều, nhiệt độ ở toàn Bắc Bộ.
Sẽ giao động trong khoảng từ 31 đến 34 độ.
Tuy nhiên từ khoảng chiều muộn mây rông kéo đến và cho mưa rào rải rác.
Tại khu vực vùng núi phía Bắc, cần đề phòng với hiện tượng gió giật mạnh trong cơn rông.
Với các tỉnh miền Trung, lúc này các hệ thống gây mưa đều đã suy yếu.
Dự báo trong đêm nay, khu vực từ Thanh Hóa xuống đến Bình Thuận đều chỉ có mưa ở một vài nơi.
Còn sang ngày mai, trời nắng, trưa chiều hơi nóng với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Phổ biến từ 33 cho đến 35 độ.
Lưu ý về chiều muộn ngày mai, mưa rông nhiệt có khả năng xuất hiện cục bộ.
Ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Quảng Ngãi.
Mưa rông xảy ra trong thời đoạn ngắn nhưng trong cơn rông vẫn có khả năng.
Xảy ra tố lốc.
Mưa đá và gió giật mạnh nguy hiểm nên người dân các khu vực vẫn cần hết sức lưu ý.
Dự báo trong đêm nay và sáng ngày mai ở Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ tạm giảm mưa.
Chủ yếu chỉ xảy ra ở một vài nơi.
Còn sang ngày mai, khoảng thời gian từ sáng cho đến đầu giờ chiều.
Cả Nam Bộ và Tây Nguyên đều duy trì được trạng thái tạnh giáo có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở hai khu vực đều phổ biến từ 33 cho đến 36 độ.
Sau đó đến chiều tối mai mưa rông sẽ xuất hiện trên cả hai vùng.
Diện mưa được dự báo sẽ trên 1 phần.
Hai diện tích khu vực, trong đó ở Tây Nguyên và khu vực miền Đông Nam Bộ.
Sẽ có những điểm mưa vừa mưa to, cảnh báo về rông lốc và gió giật mạnh đi kèm.
Chuyển sang thông tin từ thiết biển, đêm nay và ngày mai trên hầu khắp Biển Đông.
Bao gồm cả hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ thịnh hành gió đông đông nam.
Nhưng cường độ mạnh nhất cũng chỉ đạt đến cấp 4 nên không nơi nào có tình trạng biển động.
Mưa rông rải rác có khả năng xuất hiện tại khu vực Bắc Biển Đông.
Trong đó có huyện đảo Hoàng Sa.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.